Vào thời điểm này, giá cá tra tại đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục tăng, trong đó giá cá tra loại 1 đang dao động từ 28.000 đến 30.500 đồng một kg.
Theo hộ chăn nuôi và các doanh nghiệp thu mua, giá cá tra đang giữ ở mức cao kỷ lục của năm và cao hơn cùng kỳ năm ngoái từ 5.000 đến 6.500 đồng một kg.
Theo ngành chức năng của các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, cá tra có trọng lượng từ 0,8 đến 0,9 kg một con, được thương lái thu mua với giá từ 27.000 đến 28.000 đồng một kg.
Đây là mức giá rất cao, đảm bảo cho người nuôi có lãi khoảng 4.000 đến 6.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, số lượng người nuôi có cá để bán hiện nay không nhiều, do thời gian trước nhiều hộ bị thua lỗ nên dè dặt trong việc đầu tư.
Các doanh nghiệp chế biến cá tra xuất khẩu nhận định, từ nay đến cuối năm 2017, nhu cầu nhập khẩu cá tra trên thị trường quốc tế tăng nhằm phục vụ cho dịp Giáng sinh và Tết Dương lịch 2018.
Vì vậy việc xuất khẩu sẽ thuận lợi và giá duy trì mức cao.
Tuy nhiên, người dân cần thận trọng không nên tự ý mở rộng diện tích ào ạt nhằm tránh nguy cơ thừa nguyên liệu dẫn tới rớt giá bị thua.